Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Campuchia tại Việt Nam Chhay Navuth.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng Đại sứ Campuchia nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Tin tưởng với kinh nghiệm phong phú của mình, đại sứ sẽ có nhiều đóng góp cho tình hữu nghị.
Gắn bó và phát triển quan hệ hai nước cũng như quan hệ hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao việc hai nước đã ký hai văn kiện pháp lý quan trọng.
Ghi nhận thành quả công tác phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền.
Thể hiện nỗ lực của chính phủ và cơ quan chức năng hai nước.
Tạo thêm khuôn khổ pháp lý quan trọng cho tiến trình xây dựng đường biên giới hòa bình.
Hữu nghị, ổn định và hợp tác phát triển.
Về phần mình, Đại sứ Chay Navut chân thành cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đã trao tặng Campuchia nhiều trang thiết bị vật tư y tế để phòng chống đại dịch COVID-19.
Đại sứ bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội Việt Nam sẽ đạt được nhiều thành công hơn nữa trong việc thực hiện chức năng.
Nhiệm vụ của cơ quan lập pháp cũng như trên cương vị là Chủ tịch IPA 43.